Ngày hôm nay mùng 10 tháng 7, Bộ Y tế công bố Việt Nam có thêm 463 ca bệnh, trong đó có 2 ca nhập cảnh. Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nơi có số ca mắc nhiều nhất cả nước vì Covid-19. Như vậy là trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 1.853 ca mắc mới Covid-19, gồm 9 ca nhập cảnh và 1.844 ca ghi nhận trong nước.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Quốc phòng và các bộ ngành.
Đã chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trên phạm vi toàn quốc.
Với mục tiêu bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân và sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi sự đồng lòng, đoàn kết, ủng hộ và trách nhiệm cộng đồng.
Của toàn thể nhân dân để chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế phối hợp nhịp nhàng với các bộ ngành, các địa phương có liên quan.
Đặc biệt là lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Để tổ chức tiêm khoa học đúng quy trình, nhanh chóng, kịp thời, an toàn và hiệu quả nhất.
Cũng tại lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cùng các đại biểu đã dự lễ tiếp nhận hơn 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna của chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Căn cứ tài liệu xác minh điều tra vào ngày 5 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020 tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị hại sinh năm 1976, trú tại thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vào ngày 7 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Cao Tài Năng, sinh năm 1981, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vì hành vi giết người cướp tài sản.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Của bị can Cao Tài Năng và hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự vợ chồng là Võ Văn Thôi và Lê Thị Đậm cùng với ba người con là Võ Văn Đá.
Sinh năm 1989, Võ Thị Mộng Ngà sinh năm 1996 và Võ Thị Mộng Soàn sinh năm 1998, cùng chú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra khám xét căn nhà của Võ Văn Thôi, lực lượng chức năng thu giữ 253 bọc ni lông ma túy đá là khoảng 30 gram.
Đoạn ống hút chứa heroin khoảng 25 gram, hai viên thuốc lắc, 7 điện thoại di động, 17 triệu 500 nghìn đồng tiền mặt.
Và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Lực lượng công an tiến hành tạm giữ các đối tượng liên quan gồm vợ chồng là Võ Văn Thôi, Lê Thị Đậm và Võ Văn Đá.
Võ Thị Mộng Ngà và Võ Thị Mộng Soàn đều là con của đôi vợ chồng này.
Qua đấu tranh ban đầu, năm đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng lạ ở thành phố Châu Đốc.
Đem về phân chia để bán kiếm lời, nhưng chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Đã tiếp nhận 63 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Quá trình tiếp nhận, lực lượng chức năng đã phát hiện có một đối tượng truy nã trong số các công dân này.
Qua giả soát thông tin, trong số 63 công dân trên có một trường hợp là đối tượng truy nã về hành vi tổ chức.
Cho người khác trốn đi nước ngoài do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Ra lệnh truy nã trước.
Đối tượng đã bị xử lý theo pháp luật Trung Quốc với án phạt là 7 năm tù giam.
Sau khi hoàn thành các thủ tục tiếp nhận, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng truy nã.
Cho công an tỉnh Bắc Giang để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.